Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cùng 21 tỉnh thành phố phía Bắc đã ký cam kết thực hiện nghị quyết 35 của Chính phủ.
Về tạo lập môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã nhấn mạnh.
Việt Nam đã tích cực cải thiện các cơ chế chính sách, ban hành các luật mới với tinh thần đổi mới.
Ký kết các hiệp định thương mại tự do mới, mở ra nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp.
Đặc biệt, Nghị quyết 35 của Chính phủ là nghị quyết đã cụ thể hóa chủ trương của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Trong việc tạo lập môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp.
Quyết tâm của Thủ tướng Chính phủ và Chính phủ là rất rõ ràng, nhưng quan trọng hơn.
Cộng đồng doanh nghiệp sẽ nhìn vào động thái của lãnh đạo các địa phương trong việc thực hiện chương trình hành động như thế nào sau khi ký cam kết.
Tính đến ngày 22 tháng 9, việc ký cam kết thực hiện nghị quyết 35 đã được Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Thực hiện bao phủ toàn bộ 63 tỉnh, thành phố của cả nước.
Có thể nói, việc nhanh chóng đưa nghị quyết 35 vào thực thi không chỉ khơi dậy niềm tin của cộng đồng doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Mở ra nhiều cơ hội đầu tư cho Việt Nam mà còn giúp Việt Nam tiến tới thực hiện hóa mục tiêu đạt ít nhất 1 triệu doanh nghiệp vào năm hai nghìn.